Vượt ngưỡng quy định của EU. Cụ thể, đối với sản phẩm bánh phở hiệu Nguyễn Gia được Manta xác định mối nguy là sản xuất từ gạo biến đổi gen, doanh nghiệp có trách nhiệm đáp ứng quy định về các sản phẩm theo tiêu chuẩn mà nước nhập khẩu đưa ra. Sau ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, du lịch Nha Trang Khánh Hòa vẫn là một trong những điểm đến hấp dẫn hàng đầu của cả nước. Chỉ trong 6 tháng đầu năm, các chỉ tiêu đã đạt ra hoàn thành đến 87,2% kế hoạch năm, thu hút hơn 1 triệu lượt khách.
Liên tiếp các sự kiện văn hóa du lịch đa dạng sắc màu được diễn ra.
Đang để lại nhiều ấn tượng đặc biệt trong lòng du khách trong và ngoài nước về một mùa hè sôi động, vui tươi.
Và đến đây bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay cũng xin được khép lại.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.
Những ngày tháng 7 này, lượng khách du lịch đến với Nha Trang tiếp tục tăng nhanh.
Hàng loạt các chương trình kích cầu mùa hè được tổ chức bài bản.
Thu hút khách du lịch quay trở lại với thành phố biển.
Trong đó phải kể đến lễ hội dù lượn lần đầu tiên được tổ chức tại Nha Trang.
Đã mang đến những trải nghiệm mới mẻ, thú vị cho du khách trong và ngoài nước về môn thể thao mạo hiểm đặc sắc.
Đây cũng là một sản phẩm du lịch hứa hẹn tiềm năng để du lịch Nha Trang, Khánh Hòa khai thác trong thời gian tới. Nha Trang thì được rất rất nhiều người biết đến với rất nhiều các cái cảnh đẹp và những cái nơi là cái nơi mà du lịch rất nhiều người mong.
Với lợi thế du lịch biển, sản phẩm du lịch đa dạng.
Tại bến tàu du lịch Nha Trang cũng ghi nhận một lượng lớn du khách đi tham quan vui chơi ở các đảo.
Với khoảng 4.000 lượt khách mỗi ngày, riêng cuối tuần lên đến 6.000 đến 7.000 khách một ngày.
Sức nóng của du lịch trong thời điểm này cũng giúp các khu nghỉ dưỡng.
Các khách sạn ở Nha Trang đạt công suất cao hơn rất nhiều so với cùng kỳ năm trước.
Tháng 6 và tháng 7 thì lượng khách bắt đầu tăng.
Thì tăng khá nhiều so với lại những tháng trước đây.
Thì hiện tại đối với khách nội địa vào những dịp cuối tuần thì ở mức bình quân khoảng 40 đến 45% công suất.
Chúng tôi rất là hy vọng và rất là tự tin là với thị trường khởi sắc như vậy.
Thì sẽ có tăng trưởng về số lượng khách du lịch.
Sau hơn 2 năm ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Du lịch Nha Trang Khánh Hòa đang phục hồi rất mạnh mẽ với đa dạng hơn các sản phẩm du lịch, gây ấn tượng với du khách.
Du lịch nội địa gần như khôi phục hoàn toàn.
Tuy nhiên, thị trường khách quốc tế vẫn phục hồi khá chậm do những ảnh hưởng của dịch bệnh.
Bởi vậy thời gian tới, Nha Trang, Khánh Hòa sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác xúc tiến quảng bá.
Giới thiệu sản phẩm, thu hút du khách, hướng đến mục tiêu tiếp tục đón 1,2 triệu lượt.
Khách trong 6 tháng cuối năm.